Hiện nay đang vào cao điểm bệnh sốt xuất huyết, trẻ em và phụ nữ mang thai là hai đối tượng có nguy cơ cao mắc phải bệnh này.
Diễn biến sốt xuất huyết trên phụ nữ có thai rất khó lường.
Để tránh những biến chứng đáng tiếc cho thai phụ và nhất là trẻ sơ sinh.
Các chuyên gia y tế đặc biệt khuyến cáo phụ nữ mang thai cần cố gắng phòng tránh mắc bệnh sốt xuất huyết.
Những ngày này, số lượng bệnh nhân đến khám điều trị do mắc sốt xuất huyết tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Bạch Mai.
Có xu hướng ngày một tăng, trong đó khoảng 15 20% bệnh nhân là phụ nữ có thai.
Các bác sĩ cho biết, phụ nữ mang thai nếu bị sốt xuất huyết thường có triệu chứng.
Khiến người bệnh rất dễ nhầm tưởng mình bị cảm cúm rồi đến viện điều trị khi bệnh đã chuyển sang thể nặng.
Thai phụ bị sốt xuất huyết có thể có những biến chứng nặng, nguy hiểm do tình trạng tiểu cầu hạ gây ra.
Do đó, việc theo dõi chặt trong quá trình điều trị sốt xuất huyết ở thai phụ là vô cùng quan trọng.
Đặc biệt là mang thai những tháng cuối.
Thông thường bác sĩ không có chỉ định bỏ thai khi mắc sốt xuất huyết.
Khi mắc bệnh, các mẹ cần đến ngay cơ sở y tế thăm khám nếu có triệu chứng sốt bất thường.
Để được theo dõi hàng ngày và được sự hỗ trợ theo dõi em bé của các bác sĩ khoa truyền nhiễm kết hợp với sản khoa.